Một phần là do cái sự quản lý giáo dục của gia đình.
Do có thể có sự buông lỏng.
Hoặc là do cái họ không có nhiều thời gian để mà tập trung trong cái việc mà quản lý giáo dục con em của mình.
Dẫn đến cái tình trạng là chúng được sống một cách tự do, buông thả.
Hiện nay, sau thời kỳ bùng phát dịch bệnh COVID-19,
Một bộ phận thanh thiếu niên không có việc làm.
Trong khi đó, tình trạng chơi game online, phim ảnh bạo lực.
đã ảnh hưởng rất lớn đến tính cách, tâm lý, hành động của các em.
Như trong vụ việc Lê Phạm Thái Toàn, trú tại xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Cướp lại chiếc điện thoại của em trai.
Khi thanh niên này nhậu xong nhưng không có tiền trả.
và phải đặt lại điện thoại của mình.
Tuấn nói là Tuấn để cái điện thoại ở bên quán.
Tôi đứng cầm dao cầm cây qua để lấy lại cái điện thoại.
Trong lúc ẩu đả tôi có chém nam thanh niên một dao.
sau khi xếp ra tôi đẩy điện thoại của em trai
Tôi thấy rất là hối hận.
Tại Đắk Lắk, Y Mark Nie, 19 tuổi.
Và Izun San Eban, 17 tuổi.
Y Quân Nie 17 tuổi.
Và Rma Ellen, 16 tuổi.
Cùng trú tại xã Vụ Bổn, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Đã cùng một số người bạn rủ nhau đến chòi vịt.
Ở đập nước Buôn Ê Nông A, xã Vụ Bổn.
để xin vịt về làm thịt ăn nhậu.
Trên đường đi, nhóm đối tượng này thấy anh Trạc Văn Phượng, 22 tuổi.
Chú cùng xã điều khiển xe máy.
Chở một người bạn cũng đến bờ đập trên.
Vì không thích người lạ đến buôn mình chơi.
Nên Quân đã rủ nhóm bạn đi tìm để đánh.
Khi thấy anh Phượng cùng bạn đang đốt lửa.
ngồi chơi ở góc bờ đập.
Thì Quân và Alen đã cầm gậy.
Lao vào đánh tới tấp vào đầu.
Còn Mắc và San đứng canh gác ở ngoài.
Ngăn chặn không cho anh Phượng chạy thoát.
Hậu quả anh Phượng bị đánh gục tại chỗ.
Và rất may được người thân.
Đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
nhưng tỷ lệ thương tật là 48%.
Chúng cũng luôn luôn muốn.
Thể hiện cái sức trẻ của chúng.
Bằng cái việc là thể hiện cái.
Gọi là cái sự hiếu thắng.
Và đặc biệt cũng một bộ phận.
Là do có những cái.
Cái sự tụ tập.
Cái điều kiện hoàn cảnh giống như nhau như vậy.
Nên là chúng sẽ dễ dàng.
Và bắt chước lẫn nhau.
Tại Hà Nội, tình trạng thanh thiếu niên phạm tội.
Cũng đang là một vấn đề nóng.
Được người dân phản ánh không ít.
Các nạn nhân vẫn chưa hết bàng hoàng.
khi nhớ lại sự việc xảy ra với mình.
Đi đến đoạn này thì anh bảo.
Chỗ này là hết đường rồi.
Thì đối tượng bảo là.
Thế thì anh dừng xe lại.
Thế anh dừng xe lại phát.
Thì đối tượng dí dao vào cổ anh luôn.
Đối tượng nói vào điện thoại.
Tiền đâu thì anh bước xuống.
Bước xuống thì đối tượng vẫn dí dao vào.
Tiếp vào người anh.
Thì anh nói là.
Tiền thì anh không có.
Điện thoại thì anh chỉ có điện thoại đen trắng thôi.
Trong vòng chưa đầy 20 tiếng đồng hồ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an.
Thành phố Hà Nội.
và công an quận Long Biên.
Đã bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ cướp.
là Hà Trần Long Vũ.
Khi tên này mang chiếc xe máy vừa cướp được.
Của nạn nhân đến phố Bát Đàn tiêu thụ.
Thực hiện hành vi này em có mục đích từ trước rồi ạ. Em có sự chuẩn bị như thế nào? Em có sự chuẩn bị là em cất.

Thấy rằng tình trạng vi phạm pháp luật.
Của một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay rất đáng báo động.
Để hạn chế tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Gia đình, nhà trường, xã hội.
Phải là cầu nối để giáo dục.
Hình thành nhân cách sống cho thế hệ trẻ.
Hướng bộ phận thanh thiếu niên.
Đến hoạt động có ích cho cộng đồng.
Xây dựng ý thức trách nhiệm với bản thân và xã hội.
Xây dựng lý tưởng sống cao đẹp.
Đồng thời tẩy chay hành vi sa sút về đạo đức.
Lối sống tiêu cực.
Từ đó góp phần xây dựng thế hệ trẻ.
Có lối sống đẹp, tự tin và giàu lòng nhân ái.